Huyện Đức Phổ là địa phương của tỉnh Quảng Ngãi được dự báo sẽ chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 6.
Dự báo mức độ thiệt hại do bão gây ra tại huyện này sẽ không nhỏ.
Vì vậy, ngay từ sáng nay, chính quyền huyện Đức Phổ, lực lượng biên phòng.
Ban chỉ huy quân sự huyện và các xã khẩn trương đưa lực lượng về vùng ven biển.
Di rời người dân và chèn chống nhà cửa.
Tại huyện Đức Phổ mưa lớn, sóng xâm thực bờ, tấn công các làng chài, khu dân cư ven biển.
Lực lượng chức năng đến các vùng sung yếu có nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp của bão số 6.
Để thực hiện việc di dân và chẳng chống nhà cửa.
Tại xã Phổ Thạnh, lực lượng chức năng đã di rời 290 hộ dân xóm Cồn.
Khu vực kè biển Sa Huỳnh đến nơi an toàn.
Thấy sóng gió nó làm dữ dội quá.
chứ làm sao ở đây lỡ có chuyện gì là nó nguy hiểm
Chứ làm sao chứ ở đây lỡ có chuyện gì là nó nguy hiểm, mình phải đành phải ôm chéo đi.
Qua bên kia nó dễ hơn, có chuyện gì mình dễ xoay sở hơn ở bên này.

Khoảng 2.000 người dân di rời, sau bão sẽ có mưa lớn.
Sẽ tiếp tục di rời khoảng 900 người dân dọc các lưu vực sông Trà Câu.
Trong trường hợp lũ vượt báo động 3, bà con nhân dân vùng nguy hiểm sẽ được sơ tán đến các trường học.
Trụ sở làm việc của các cơ quan biên phòng, kiên quyết không để người dân ở lại vùng nguy hiểm.

cũng như là một lệnh kiến rất kích mạng của người dân

tổ chức là dự đạo của địa phương
Cùng với di rời dân đến nơi an toàn.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã chỉ đạo các huyện ven biển bố trí lực lượng.
Chốt chặn tại các điểm vùng trũng, lưu vực sông có khả năng ngập lụt.
Không cho người dân và các phương tiện qua lại trong thời gian bão vào bờ.